sau ngày thứ ba có thể suốt huyết ở những vùng da mỏng như da mặt mặt trong cánh tay vùng cổ thì cần phải nhập viện để được điều trị kịp thời

cho nên bệnh nhân cũng rất là ngại đi khám bệnh hoặc đi khám bệnh chậm

và có những cá biệt có những trường hợp bị suốt suốt huyết não
Điều đáng nói là do người dân lo ngại dịch bệnh COVID-19 cho nên đã chậm trễ đi khám, dẫn đến tình trạng sốt xuất huyết tiểu cầu. Hơn một tháng qua, tại Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội liên tục tiếp nhận các bệnh nhân mắc sốt xuất huyết. Các triệu chứng thông thường khi người bệnh nhập viện là sốt cao, mệt mỏi, có trường hợp bị xuất huyết tiểu cầu. Tôi có điều trị ở nhà thì gọi bác sĩ về thì là truyền nhưng mà cứ truyền xong cái thì nó cắt, truyền cái thì lại vẫn sốt lên, vẫn sốt. Thế là hôm qua thì nó lên 41 độ, thì người nó lạ lắm, nó là xỉu luôn. Thế là xỉu thế là đưa vào viện. Nhập viện thì tôi đau đầu với sốt 4 ngày rồi ạ. Toàn sốt 38 và 9 độ ấy. Các bác sĩ cho biết khi người bệnh đột ngột sốt cao từ 39 đến 40 độ C kéo dài trong 2 ngày đầu, sau ngày thứ ba có thể xuất huyết ở những vùng da mỏng như da mặt, mặt trong cánh tay, vùng cổ thì cần phải nhập viện để được điều trị kịp thời. Năm nay vì cái vấn đề e ngại của người dân là sau khi nó liên quan đến cái dịch Covid, cho nên bệnh nhân cũng rất là ngại đi khám bệnh hoặc đi khám bệnh chậm. Do vậy những bệnh nhân vào với chúng tôi thường là rất là nặng. Thứ nhất là cái tình trạng sốt thì có thể giảm, nhưng cái tình trạng tiểu cầu giảm rất là sâu và có cá biệt có những cái trường hợp là bị sốt xuất huyết não. Do vậy thì những cái vấn đề năm nay thì cái tình trạng so với lại năm ngoái về diễn biến bệnh đến với
Theo các bác sĩ, giai đoạn từ nay đến hết tháng 1 năm sau là cao điểm của dịch sốt xuất huyết.
Với đỉnh dịch có thể xuất hiện trong tháng 11 và 12.
Cộng với dịch Covid-19 có nguy cơ lây lan.
Tiềm ẩn nguy cơ dịch chồng dịch.
Sốt xuất huyết nó là một trong những cái tiên lượng có thể tử vong.
Bởi cái trong tình trạng mà tiểu cầu xuống rất là sâu.
Và những ngày thường từ ngày thứ ba đến ngày thứ bảy bệnh bắt đầu nặng.
Ngoài cái sốt xuất huyết nó gây ra cái tình trạng của viêm màng não, viêm cơ tim.
Và nó gây ra cái tình trạng rối loạn đông máu.
Và là một trong những yếu tố tiên lượng rất nặng đối với bệnh.
Mà chưa kể tới cái trường hợp sốt xuất huyết nó làm cho cái tình trạng tăng men gan, rối loạn nước điện giải.
Tình trạng suy thận. Trong bối cảnh dịch Covid-19, các triệu chứng của sốt xuất huyết như sốt, đau mỏi cơ.
Rất dễ nhầm lẫn với covid 19.
Vì vậy, người dân cần lưu ý đến các biểu hiện của bệnh sốt xuất huyết.
Nhất là vào mùa mưa. Phòng chống bằng cách khi đi ngủ có mắc màn, diệt muỗi.
Phá bỏ nơi sinh sản của muỗi.
Khi phát hiện nghi ngờ nhiễm sốt xuất huyết.
Cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được khám và chẩn đoán chính xác.
Bản tin nhật ký an ninh tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ hai nhân viên y tế tuồn thuốc thử nghiệm điều trị COVID-19.
Thuốc thử nghiệm covid mười chín để miễn phí để bán cho người dân với giá cao.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Thừa.
Nhân viên quản lý kho dược của Trung tâm Y tế quận Bình Tân.
Và Huỳnh Phương Thảo, nhân viên của Trung tâm Y tế quận Tân Phú.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, Nguyễn Văn Thừa nhận hơn 1.000 hộp thuốc kháng.
Virus Monopiravir 400 mg từ Sở Y tế tp hcm.
Phân phối xuống trung tâm y tế quận và bán cho Huỳnh Phương Thảo.
Hộp với giá 2 triệu đồng một hộp.
Ông Thảo đã đăng lên Facebook bán với giá từ 2,5 cho đến 4 triệu đồng một hộp.
Người mua thuốc từ ông Thảo tiếp tục bán cho người dân với giá từ 5,5 cho đến 6 triệu đồng một hộp.
Thừa và Thảo đều biết đây là thuốc thử nghiệm.
Phát miễn phí cho những người bị nhiễm covid mười chín đang điều trị tại nhà.
Nhưng vẫn móc nối tuồn ra thị trường để bán.
Trước tình hình các đối tượng lợi dụng hoàn cảnh khó khăn của nhiều người dân do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Để hoạt động cho vay lãi nặng.
Công an tỉnh Quảng Nam đã tấn công chấn áp mạnh đối với loại tội phạm này.
Nhiều đường dây, nhóm và các đối tượng hoạt động tín dụng đen đã bị phát hiện bắt giữ.
Vào ngày 1 tháng 10, Công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ 5 đối tượng gồm.
Đoàn Thanh Tùng, Phan Văn Nam, Lê Văn Tuấn, Lê Công Minh và Lê.
Ngọc Minh cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Các đối tượng đến địa bàn tỉnh Quảng Nam thuê nhà trọ hoạt động cho vay lãi nặng từ đầu năm 2021 cho đến nay.
Qua trích xuất các dữ liệu và khai nhận của các đối tượng.
Có khoảng 120 người vay tiền với tổng số tiền cho vay khoảng 5 tỷ đồng.
Lãi suất từ 365% một năm cho đến 730% một năm.
Thu lợi bất chính khoảng 1 tỷ 400 triệu đồng.
Điều đáng nói là ngoài việc sử dụng sim giác và tên giả để hoạt động.
Chia nhỏ địa bàn và số tiền cho vay.
Các đối tượng này còn sẵn sàng dùng hành động vũ lực và lời lẽ đe dọa khi người vay không trả lãi đúng thời hạn.